Thực hiện chủ trương của tỉnh Lai Châu về xây dựng nông thôn mới, nhiều bản của các xã có thế mạnh về du lịch đã tự góp tiền.
Ngày công xây dựng các tuyến đường, vườn hoa, cống bản và các điểm nhấn.
Điều này thì không những là thu hút nhiều du khách đến tham quan mà còn tạo nên diện mạo nông thôn mới mang tính kiểu mẫu.
Và cũng từ đây thì kinh tế của các hộ gia đình đã có những bước chuyển tuyến tích cực.
Người dân thì thực sự ý thức về công tác bảo vệ môi trường, gìn giữ cũng như phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc.
Bản Lao Trải 1, xã Khun Há là một trong ba bản của huyện Tam Đường đang thực hiện xây dựng bản nông thôn kiểu mẫu gắn với phát triển du lịch cộng đồng.
Nhận thức được tầm quan trọng cũng như lợi ích từ việc xây dựng bản nông thôn kiểu mẫu kết hợp với phát triển du lịch cộng đồng mang lại.
Bà con các dân tộc trong bản đã họp bàn và thống nhất góp ngày công, hiến đất để xây dựng đường giao thông nội bản.
Góp tiền để mua hoa, cây cảnh về trồng, tạo cảnh quan, xây dựng nhà vệ sinh đạt tiêu chuẩn.
Từ đó vừa góp phần thực hiện tiêu chí về xây dựng nông thôn mới, vừa thu hút khách du lịch đến tham quan.
Trước đây thì nói là mình tiêu thụ như là bán lợn gà với một số như là sản phẩm mà bà con mình Lao Chải 1 chúng ta tạo ra thì rất là khó khăn.
Mà đường đi cũng không có, cho nên là người vào đây mua cũng là không dễ dàng.
Cho nên là từ mà lúc mà mình xây dựng được một cái bản như là xanh sạch đẹp thì có.
Rất nhiều khách vào đây, có rất nhiều khách vào đây thì thời gian thì mình bán như là bán sản phẩm gà lợn.
Xong là một số sản phẩm như là thóc lúa mọi cái là nó rất là thuận lợi và nhìn ra là cái đời sống của bà con hiện nay là đã tiến bộ đi rất nhiều.
Tam Đường là huyện đầu tiên được tỉnh Lai Châu lựa chọn để triển khai xây dựng bản nông thôn kiểu mẫu kết hợp với phát triển du lịch.
Hiện nay, địa phương này đã có 5 trên 13 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 117 bản có điện sáng nông thôn đến tận ngõ bản, trục bản, có 42 bản nông thôn xanh sạch đẹp.
Chúng tôi sẽ có một cái hội nghị riêng về kêu gọi đầu tư và phát triển du lịch, mời các cái doanh nghiệp, hợp tác xã và cá nhân đến tham quan và xin ý kiến để tham gia về cái việc mà phát triển du lịch.
Và sẽ hỗ trợ tăng cường cái việc liên danh với bà con, phát triển du lịch gắn với phát triển nông nghiệp.
Cái thứ hai là tập trung là hướng dẫn các xã khác, các cái điểm bản khác là tổ chức đến tham quan ở những cái bản mà đã hiện nay đang có hiệu quả như bản Lao Chải 1 của xã Khuôn Ná này.
Rồi bản Sì Tô Chải của xã Hồ Thầu, rồi bản Phiên Tiên của xã Bản Bo. Đấy, một số cái bản mà hiện nay đã thành các cái điểm du lịch của khách.
Cái thứ ba nữa là tập trung các nguồn lực để hỗ trợ cho bà con về phát triển.
Như là có thể là hỗ trợ cho bà con về phát triển về cái hoa, thế rồi là hỗ trợ cho bà con về phát triển về cái xây dựng cái nhà.
Phong trào xây dựng bản nông thôn kiểu mẫu kết hợp với phát triển du lịch đang là sự lựa chọn hiệu quả của nhiều bản có thế mạnh về du lịch ở Lai Châu.
Việc huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện đã tạo sự đồng thuận và ý thức tự vươn lên của mỗi người dân.
Cùng với đó, chú tâm hỗ trợ người dân xây dựng các mô hình phát triển kinh tế sẽ thực sự tạo đà cho công tác giảm nghèo bền vững ở địa phương.